Không khí lạnh và gió đông cũng là hình thái thời tiết gây mưa vừa, mưa to ở Tây Nguyên.
Và nhiệt độ giao động trong khoảng thấp từ 26 đến 28 độ.
Duy nhất khu vực Nam Bộ nằm ngoài tác động của khí lạnh gió đông nên sẽ có ngày cuối tuần nắng ráo.
Với mức nhiệt cao từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Ngày hôm nay còn có lúc mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực biển miền Trung từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận.
Gió đông bắc cũng mạnh tới cấp 6 và giật cấp 7, cấp 8.
Trong khi ở khu vực phía Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật tới cấp 9 và sóng biển cao từ 3 đến 4 mét khiến biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.